Chuyên gia Nhật Bản phối hợp cùng với Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giám sát xử lý lô vải thiều đầu tiên đi thị trường Nhật Bản với khối lượng là gần 5 tấn.
Như vậy là sau 5 năm đàm phán mở cửa thị trường Nhật.
Thì cùng với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, vùng nguyên liệu theo những tiêu chuẩn rất khắt khe.
Thì đến hôm nay, người trồng vải đã hiện thực hóa mục tiêu xuất khẩu vải thiều tươi sang Nhật Bản.
Quy trình cơ bản xử lý vải thiều tươi đi Nhật gồm các bước sơ chế, khử trùng và đóng gói theo quy cách nhà nhập khẩu yêu cầu.
Hệ thống thiết bị khử trùng được các chuyên gia Nhật Bản kiểm tra rất kỹ lưỡng.
Tất cả các khâu từ độ kín buồng khử đến việc tính toán liều lượng thuốc khử trùng và khả năng vận hành chính xác.
Hệ thống xử lý này là hệ thống đầu tiên, hệ thống xử lý thương mại bằng methyl bromide đối với hoa quả đầu tiên.
Và được thiết kế hoàn toàn, thiết kế và lắp đặt hoàn toàn bởi người Việt.
Và trong suốt quá trình mà đàm phán ấy, thì ngay bản thân phía chuyên gia Nhật Bản cũng nhận thấy rằng là cái hệ thống này nó cũng rất là đặc biệt.
Rất là khác so với các hệ thống khác.
Ví dụ như là chúng tôi có những công nghệ đảo khí tuần hoàn, nó rất là một cái sự khác biệt.
Hoặc là hệ thống tính toán lượng thuốc, thời gian đàm phán cũng mất rất nhiều thời gian để tính toán cho nó chính xác.
Và đến hôm nay thì sau khi kiểm tra thì chuyên gia rất là yên tâm với cả cái việc xử lý.
Và tôi tự tin là cái việc xử lý này nó sẽ thành công.
Ngay trong vụ vải năm nay, Cục Bảo vệ Thực vật đã thiết lập được 3 cơ sở khử trùng như thế này.
Nhằm phục vụ xử lý vải thiều tươi đi Nhật.
Cùng với hệ thống kỹ thuật, vùng nguyên liệu cũng đã được người trồng vải chuẩn bị theo những tiêu chuẩn khắt khe nhất.
Với hơn 100 ha, sản lượng ước đạt 600 tấn, đủ tiêu chuẩn xuất đi Nhật Bản.
Chúng tôi đã xây dựng là 19 cái mã vùng với lại 103 hộ dân, 103 hecta.
Với lại 107 hộ dân và cái sản lượng ước là khoảng độ 600 tấn để phục vụ cho thị trường Nhật Bản.
Qua 3 lần test ở cấp trung ương và cấp tỉnh cũng như là các doanh nghiệp tham gia.
Đến nay thì có thể nói là cái kết quả đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và đủ tiêu chuẩn để xuất khẩu sang Nhật Bản.
Sau khi họp bàn với chuyên gia kỹ thuật phía Việt Nam, đồng thời kiểm tra vận hành thử.
Chuyên gia Nhật Bản đánh giá hệ thống bảo đảm đạt yêu cầu.
Phía doanh nghiệp xuất khẩu cũng khẳng định.
Hệ thống này bảo đảm cho quả vải đi bằng cả đường biển và đường hàng không.
Đều bảo đảm giữ được độ tươi ngon khi đến tay người tiêu dùng Nhật Bản.
Theo cái khảo sát về cái nhu cầu thị hiếu của khách hàng ở tại Nhật Bản.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng mình có một cái điểm mà nổi trội hơn.
Đó là cái vị chua ngọt trong cái quả vải của mình.
Đó là cái khẩu vị mà người Nhật Bản họ yêu thích.
Nên chính vì vậy là chúng tôi cũng đang cố gắng làm như thế nào.
Những cái lô vải đầu tiên này qua làm được cái hình ảnh.
Tốt và chất lượng tốt thì chúng ta sẽ định ở cái mức giá cao hơn.
Hy vọng là trong năm nay sẽ là một cái năm làm nên cái thương hiệu quả vải ở tại thị trường Nhật.
Các doanh nghiệp cũng cho biết.
Dự kiến khoảng gần 200 tấn vải thiều tươi sẽ được xuất khẩu thành công vào thị trường Nhật Bản trong năm nay.